Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với các bị can về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư phát triển nhà và xây dựng Tây Hồ, địa chỉ tại số 2, ngõ 9, phố Đặng Thai Mai, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Tất cả các quyết định khởi tố đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh phê duyệt.
Ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét nơi ở, chỗ làm việc đối với Tân Tú Hải, 61 tuổi, trú quận Đống Đa, Hà Nội, là thành viên hội đồng quản trị.
Nguyên tổng giám đốc công ty Tây Hồ; Đặng Quang Tuấn, 51 tuổi, ở quận Cầu Giấy, Hà Nội, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị công ty Tây Hồ.
Phạm Việt Anh, 46 tuổi, ở quận Ba Đình, Hà Nội, nguyên phó tổng giám đốc công ty Tây Hồ.
Và Chu Thị Ngọc Ngà, 60 tuổi, ở quận Tây Hồ, Hà Nội, trưởng ban kiểm soát công ty Tây Hồ.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra, xác minh, làm rõ các hành vi vi phạm liên quan đến vụ án.